Ngành tài chính cần phải lắng nghe, sửa mình để phấn đấu, đặt ra khát vọng để tiến lên.
Ngành cũng cần tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ những định hướng giải pháp cụ thể.
Để nâng cao tính độc lập tự chủ của nền kinh tế, tận dụng cơ hội khoa học công nghệ.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai nhiệm vụ.
Ngành tài chính năm 2020 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Bày tỏ ấn tượng với kết quả đạt được của ngành tài chính trong năm qua, Thủ tướng nhấn mạnh.
bộ tài chính đã ban hành kế hoạch cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và kế hoạch cải cách hành chính năm 2019 với 116 nhiệm vụ cụ thể theo 7 nội dung, bảo đảm yêu cầu.
Tích cực sắp xếp lại tổ chức bộ máy, tinh giảm biên chế, cắt giảm được hơn 2.000 đầu mối.
Giảm hơn 4.000 biên chế, trong khi vẫn bảo đảm điều hành thông suốt các hoạt động nghiệp vụ của ngành.
Thu cân đối ngân sách nhà nước đến hết.
Tháng 12 năm 2019 đạt 1.549,5 nghìn tỷ đồng, vượt 138,2 nghìn tỷ đồng so với dự toán.
Thu ngân sách trung ương vượt 32.000 tỷ đồng.
Về giải ngân vốn đầu tư phát triển nguồn ngân sách nhà nước, trong năm 2019.
Bộ Tài chính đã giải ngân nguồn vốn ngân sách nhà nước đạt 62,94% dự toán.
Kết quả này đã góp phần vào thành công chung của kế hoạch nhà nước một cách toàn diện, có chất lượng.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ ra những mặt chưa được để tập trung khắc phục thực hiện tốt hơn nhiệm vụ trong năm 2020. Phối hợp với nhiều ngành trong hệ thống cơ quan nhà nước để nâng cao trách nhiệm giữa Bộ Tài chính với các ngành khi người ta hỏi ý kiến, cũng như những vấn đề mà các bộ ngành đang chưa có lời giải thì Bộ Tài chính phải giúp cho họ tháo gỡ những vấn đề đặt.
Cùng tiến bước trong lúc mình gặp khó khăn bế tắc về thể chế, về chính sách. Quán triệt sâu sắc tinh thần, thái độ, trách nhiệm.
Đến từng cán bộ công chức, tập trung làm tốt công tác cán bộ, đề cao trách nhiệm, nêu gương người đứng đầu.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Đây cũng là việc làm cấp cần thiết hiện nay của các cơ quan nhà nước, của hệ thống chúng ta.
Để nhằm tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh tốt hơn.
Mà năm nay nghị quyết 02 của chính phủ nêu là phải tăng bậc trong môi trường kinh doanh là 10 bậc. Không phải là dễ không?
Với mong muốn Bộ Tài chính phải nêu cao tinh thần trách nhiệm chống tham nhũng.
Tiêu cực trong đóng góp xây dựng đất nước. Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính quán triệt sâu.
Sắc tinh thần thái độ trách nhiệm đến từng cán bộ công chức, tập trung làm tốt công tác cán bộ.
Đề cao trách nhiệm nêu gương người đứng đầu.
Về cơ bản các đồng chí đã thực hiện tốt, nhưng cũng có trường hợp kỷ luật kỷ cương bị buông lỏng.
Đây cũng không phải là chỉ là bệnh của ngành tài chính mà còn ở nhiều bộ ngành và địa phương của chúng ta.
Đó là việc còn chậm trong đề xuất và xử lý các kiến nghị của các ngành, các địa phương.
Ví dụ như một số văn bản chậm mà kéo dài.
Ngành tài chính cần tiếp thu, lắng nghe, cần có tinh thần thái độ làm việc.
Một cách cầu thị và đặc biệt không được để chậm chạp, không được nhũng nhiễu.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Ngành tài chính không chỉ là thu chi ngân sách nhà nước mà phải biết huy động và sử dụng tiền hiệu.
Quả hơn để tiền đẻ ra tiền, để ngành tài chính là tiềm lực và nguồn lực của đất nước.
Góp phần củng cố quốc phòng an ninh, đẩy mạnh đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Do vậy, các chính sách tài chính như thuế, chi ngân sách phải tập trung khơi thông, huy động mọi.
Nguồn lực, giải phóng năng lực mọi sản xuất, phát huy tiềm năng để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.